Trong khi đó, thời gian gần đây ở một số bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi lại xảy ra các vụ việc đối tượng giả danh cán bộ nhân viên y tế lừa gạt tiền của người dân.
Ngày 17 tháng 3, trong lúc chăm vợ sinh con tại Bệnh viện Đa khoa Phúc Hưng ở phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Anh Đinh Quang Nhật bị một phụ nữ khoác áo blue trắng giả là nhân viên y tế lừa lấy một điện thoại di động trị giá hàng triệu đồng.

Cùng thời điểm này, tại Bệnh viện Phúc Hưng và một số bệnh viện trên địa bàn Quảng Ngãi, một số người dân cũng bị lừa mất tiền với thủ đoạn tương tự.
Thì cô này cũng nghĩ là nhân viên y tế, cô thì bà rút ra thì có 100 lẻ mấy ngàn thôi, bà kia có được trăm này. Trước đây, Công an phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi cũng đã làm rõ đối tượng Phan Đình Thắng ở xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi.
Vào bệnh viện Sản Nhi.
Mặc áo blue và mang đồ nghề, tự xưng là bác sĩ để đặt vấn đề chữa bệnh lấy tiền.
Cơ quan công an chúng tôi là tuyên truyền đến người dân đối với nâng cao cái ý thức cảnh giác của mình trong việc quản lý tài sản.
Cái thứ hai là người bệnh nhân hoặc là người nhà bệnh nhân khi có những cái yêu cầu liên quan đến cái việc điều trị bệnh của mình.
Thì liên hệ đến khoa khám điều trị bệnh của mình hoặc bác sĩ điều trị và bác sĩ điều dưỡng của trực tiếp nơi phòng khám để mà trực tiếp được hướng dẫn.
Người dân cần tỉnh táo.
Và cảnh giác với những kẻ lừa đảo trong bệnh viện.
Một khi phát hiện các trường hợp tương tự.
Người dân nên báo ngay với bảo vệ của bệnh viện để có biện pháp xử lý.